Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, vào lúc 10 giờ ngày hôm qua, tại tổ dân phố 5 thị trấn Sông Mã.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng là người trong cùng một gia đình.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng bị bắt là Nguyễn Thị Vân sinh năm 1966, trú tại xã Trung Hòa, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Nguyễn Thị Huệ sinh năm 1977 và Nguyễn Thị Chi sinh năm 1997, cùng chú tại xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, 5 kg thuốc phiện, một xe máy, một điện thoại di động, 653.000 đồng tiền Việt Nam.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Tiến hành khám xét nhà đối tượng Nguyễn Thị Huệ tại bản Tiền Phong, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Lực lượng công an thu giữ thêm 96 triệu đồng tiền Việt Nam, 3 sổ tiết kiệm trị giá 460 triệu đồng.
Và một số tăng vật liên quan khác. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.